Trong bối cảnh phương Tây đang tăng cường các lệnh trừng phạt nhằm vào Nga liên quan đến tình hình Ukraine.
Dự thảo sắc lệnh của Tổng thống Nga Vladimir Putin đã được soạn thảo về các hạn chế tạm thời.
Đối với doanh nghiệp nước ngoài muốn rời khỏi nước này.
Thông báo trên Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin đưa ra vào hôm qua ngày 1 tháng 3.
Ông Mishustin cũng cho biết nhà chức trách Nga sẵn sàng đối thoại với các nhà đầu tư mang tính xây dựng.
Trong khi đó, thêm nhiều tập đoàn lớn trên thế giới đã tuyên bố ngừng giao hàng tới Nga.
Tập đoàn viễn thông đa quốc gia Nokia cho biết sẽ đình chỉ các đơn hàng thiết bị tới Nga.
Để tuân thủ các biện pháp trừng phạt của phương Tây.
Công ty sản xuất xe máy Harley Davidson của Mỹ cũng thông báo ngừng hoạt động kinh doanh Nga.
Trong bối cảnh khủng hoảng leo thang ở Ukraine.